Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm, Tề Trí Dũng, cựu Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đồng phạm trong vụ án liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, khi các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc.
Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.
Công an tỉnh Bình Dương thông tin vừa phá chuyên án triệt xóa đường dây vận chuyển buôn bán trái phép ma túy vào các nhà trọ.
Năm đối tượng bị bắt giữ để điều tra.
Theo điều tra, công an xác định đối tượng Phạm Hoài Phương thường xuyên mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Dương.
Để bán lại cho các con nghiện và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy ngay tại phòng trọ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện tại một nhà trọ trên đường Đại Lộ Bình Dương.
Phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một của đối tượng Nguyễn Trung Hiếu có ba đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp đó, một tổ công tác khác tiếp tục phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Luân đang vận chuyển trái phép gần 11 gram ma túy.
Luân khai nhận số ma túy trên là của Phạm Hoài Phương. Từ tin báo tố giác của tội.
Từ tin báo tố giác tội phạm của người dân, Công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội đã điều tra.
Làm rõ, tạm giữ đối tượng Nguyễn Danh Phan trú tại huyện Ba Vì, Hà Nội, đang thuê trọ tại thị xã Sơn Tây về hành vi cướp giật tài sản.
Phan đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp trên địa bàn.
Thấy phụ nữ đi một mình trên đường, Nguyễn Danh Phan đã điều khiển xe máy áp sát, giật dây chuyền vàng trên cổ người phụ nữ rồi bỏ chạy.
Thậm chí, ngay cả khi phụ nữ đứng trước cửa nhà, Phan cũng không ngần ngại đi xe máy với tốc độ lớn, sát vào nạn nhân và cướp tài sản.
Em có hành chuẩn bị.
Khẩu trang với áo chống nắng với xe máy để đi hành vi cướp giật.
Để thấy phụ nữ, người phụ nữ nào có sơ hở để em giật.
Tài sản em cần tới là cái dây chuyền vàng.
Số tiền của em cướp giật được một phần là nợ, một phần là để đưa người yêu mấy con người yêu em đi chơi ạ.
Vì túng quẫn nên hành vi cướp giật tài sản của đối tượng rất manh động.
Và liều lĩnh.
Với nhiều nạn nhân, khi đến cơ quan công an trình báo vẫn còn chưa hết lo sợ.
Tuy nhiên, qua vụ án này cũng cho thấy ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Rất là nhanh, bạn ấy nhằng cái xong rồi bạn ấy phóng xe với tốc độ rất là cao.
Ý kiểu cũng run và rất là hoảng sợ thì cũng chẳng nghĩ được ra cái gì nữa.
May mắn là em cũng đi với tốc độ chậm nữa.
Chứ nếu mà đi tốc độ nhanh thì chắc là cũng giật mình thì cũng sợ mà ngã xuống thì cũng.
Rất là mệt.
Xác định tội phạm liên quan đến cướp, cướp giật tài sản sẽ có những diễn biến phức tạp.
Công an thị xã Sơn Tây đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn thị xã thì trong thời gian vừa qua không xảy ra những cái vụ án gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Chúng tôi có xảy ra một vụ cướp tài sản thì đã chủ động điều tra khám phá, bắt giữ và xử lý ngay.
Còn thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Sơn Tây có xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Khi xảy ra thì chúng tôi xác định rằng là phải tập trung điều tra để xử lý bằng được.
Kiên quyết không để cho người dân cảm thấy hoang mang, lo lắng và cảm thấy là có vấn đề gì đó bất an ở trên địa bàn thị xã Sơn Tây về an ninh trật tự. Cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an thì việc nâng.
cùng với sự chủ động nỗ lực của lực lượng công an
Tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cơ quan công an, đối tượng.

Với mục đích là lừa tiền.
Khoảng tháng 9 năm 2021, thông qua ứng dụng hẹn hò Tinder và một số mạng xã hội.
Thanh tự xưng là Hoàng Dương, ngỏ lời yêu đương với một bạn gái và sau đó mượn tiền của chị này 115 triệu đồng.
Sau đó Thanh tiếp tục tiếp cận với anh trai của nạn nhân để mượn tiền đầu tư vào tiền ảo và hứa sẽ chia lợi nhuận cao.
Thấy có lợi, người đàn ông này đã nhiều lần chuyển khoản cho Thanh với số tiền lên đến nhiều tỷ đồng.
Thời gian sau đó không thấy Thanh trả tiền lãi và không liên lạc được, các nạn nhân đã trình báo đến cơ quan chức năng.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền Thanh lừa đảo chiếm đoạt là gần 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương trong thời gian vừa qua.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đánh giá của Cục Cảnh sát Hình sự, đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Và trước diễn biến phức tạp của tình hình trên, để phòng tránh tội phạm và những hệ lụy có liên quan.
Cảnh sát hình sự Bộ Công an khuyến cáo người dân. Tuyệt đối không cho người lạ mượn, chụp, thuê, mua căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân trên các nền tảng mạng xã hội.
Trường hợp bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Người dân cần trình báo ngay cho cơ quan chức năng để làm lại giấy tờ.
Đây là căn cứ để chứng minh chủ sở hữu của căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Không có liên quan đến các giao dịch dân sự trong thời gian bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước của công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Người dân cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Trường hợp nghi ngờ phát hiện số căn cước công dân, chứng minh nhân dân của mình bị sử dụng trái phép để mở tài khoản ngân hàng.
Hoặc đăng ký thuê bao trả sau, cần nhanh chóng liên hệ ngân hàng, nhà mạng để được hỗ trợ khóa tài khoản, thuê bao.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng, đề nghị người dân tố giác.
Và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu biết đối tượng sử dụng căn cước công dân, tài khoản ngân hàng vào mục đích vi phạm pháp luật, phạm tội nhưng bao che.
Hoặc vẫn bán, cho thuê, cho mượn thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân bị tử vong nghi là do ngộ độc sau khi ăn cá lóc để lâu không bảo quản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thanh Tuấn, trú tại xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Vào ngày 6 tháng 6, ông Nguyễn Thanh Tuấn mua cá lóc tổ chức ăn nhậu với bạn.
Sau bữa ăn, số cá lóc còn thừa ông Tuấn cất trong tủ ở nhiệt độ thường, không bảo quản lạnh.
Cho đến chiều ngày 7 tháng 6, ông Tuấn tiếp tục lấy số cá lóc này mang ra nướng lại để ăn.
Tuy nhiên sau khi ăn xong, ông này có biểu hiện nôn ói nhiều lần, sau đó đi ngoài ra máu.
Thấy ông Tuấn ngày càng bị nặng.
Vào đêm ngày 7 tháng 6, người nhà ông Tuấn đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên do tình hình quá nặng cho đến trưa ngày 8 tháng 6, ông Tuấn đã tử vong.